Bây giờ là 6 giờ sáng ngày 23 tháng 1.
Trước khi đến với những nội dung chính của chương trình ngày hôm nay.
Xin chúc cho quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình có một ngày mới mạnh khỏe và tràn đầy niềm vui.
Thưa quý vị, để bảo đảm thực hiện chế độ chính sách tiền lương, tiền thưởng trong dịp Tết.
Tạo điều kiện cho người lao động đón Tết Nguyên đán Canh Tý đầm ấm, yên vui.
thủ tướng nguyễn xuân phúc vừa ký công điện một trăm mười chín
119 về bảo đảm chi trả tiền lương, tiền thưởng cho người lao động trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu: 1. Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo các cơ quan lao động phối hợp với Liên đoàn Lao động tỉnh, thành phố.
Yêu cầu các đơn vị doanh nghiệp chi trả tiền lương, tiền thưởng kịp thời, đúng quy định cho người lao động.
Bảo đảm đời sống cho người lao động trong dịp Tết, không để xảy ra tình trạng nợ lương, thưởng.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với các cơ quan địa phương liên quan.
Chủ động theo dõi, nắm tình hình trả lương thưởng Tết của các đơn vị doanh nghiệp.
Chủ động kịp thời chỉ đạo cơ quan lao động địa phương phối hợp với tổ chức công đoàn cung cấp.
Xây dựng các giải pháp phòng ngừa, xử lý tranh chấp lao động có thể xảy ra trong dịp Tết.
Bảo đảm quyền lợi cho người lao động theo đúng quy định của pháp luật.
Hợp đồng lao động, thỏa ước lao động tập thể, nội quy quy chế của doanh nghiệp.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chỉ đạo các ngân hàng thương mại ưu tiên xử lý các giao dịch trả lương.
Cho các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, bảo đảm hoạt động của các hệ thống thanh toán.
Các máy rút tiền tự động thông suốt, đáp ứng kịp thời nhu cầu chi trả tiền lương cho các doanh nghiệp.
Và rút tiền mặt của người lao động.
Bộ Tài chính chỉ đạo hệ thống kho bạc nhà nước xử lý kịp thời các lệnh chi trả lương.
Cho các cơ quan tổ chức đơn vị.
Đề nghị Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Cơ quan lao động tại các địa phương kiểm tra, giám sát tình hình chấp hành quy định về chi trả lương.
Tiền thưởng tại các đơn vị doanh nghiệp, kịp thời giải quyết các vấn đề phát sinh.
Bảo đảm quyền lợi cho người lao động.
Trong bối cảnh tàu xe trong những ngày giáp Tết thường quá tải và giá cao.
Thì những chuyến xe miễn phí do các cấp công đoàn địa phương tổ chức nhiều năm qua là cứu cánh.
Với những người công nhân lao động khó khăn.
Dịp Tết Canh Tý năm 2020, Công đoàn Khu Kinh tế Hải Phòng phối hợp với các doanh nghiệp tổ chức 84 chuyến xe.
Đưa gần 5.000 công nhân, lao động và người thân các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh về quê đón Tết.
Ngoài ra, sau Tết Nguyên đán, Công đoàn Khu Kinh tế Hải Phòng sẽ tổ chức chuyến xe đón công nhân trở lại làm việc.
Thí điểm tuyến Thanh Hóa Hải Phòng.
Chuyến xe sẽ đón công nhân các tỉnh Nghệ An, Thanh Hóa trở lại làm việc, xuất phát từ Thanh Hóa vào chiều mùng 5 tháng Giêng.
Ngày 29 tháng 1, ngoài điểm xuất phát tại khu công nghiệp Nomura, công đoàn khu kinh tế tổ chức nhiều chuyến xe.
Đưa công nhân các khu công nghiệp về quê đón Tết xuất phát tại khu công nghiệp Tràng Duệ, VSIP, nhà hát thành phố Hải Phòng.
Ngày 22 tháng 1, tức ngày 28 tháng Chạp, Công đoàn các khu công nghiệp tỉnh Hà Nam tổ chức đưa hơn 1.000 công nhân.
Về quê đón Tết Nguyên đán Canh Tý hai nghìn.
Đây là năm thứ 5 liên tiếp, Công đoàn các khu công nghiệp tỉnh Hà Nam tổ chức những chuyến xe mang nhiều ý nghĩa này.
Cùng với việc tổ chức Tết sum vầy thì việc tặng vé xe miễn phí là một trong những hoạt động chăm lo cho người lao động vui xuân đón Tết.
Đồng thời mong muốn sau đợt nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, người lao động sẽ trở lại doanh nghiệp làm việc.
Để tiếp tục ổn định đời sống, đóng góp cho sự phát triển của địa phương.
Để giúp những gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn đón Tết được ấm no, đầy đủ.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Bình đã trích từ Quỹ vì người nghèo và Quỹ cứu trợ tỉnh.
Để tặng 5.000 xuất quà Tết cho hộ nghèo.
Theo đó, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Bình đã trích hơn 1 tỷ 170 triệu đồng.
Từ quỹ vì người nghèo và quỹ cứu trợ tỉnh để thăm tặng quà cho các hộ nghèo.
Đối tượng xã hội thuộc diện khó khăn trên địa bàn tỉnh trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Cụ thể tặng 35 suất quà trị giá 650.000 đồng một suất.
Cho các hộ nghèo đặc biệt khó khăn và các gia đình chính sách dân tộc thiểu số.
Phân bổ cho các huyện thị xã chủ động thăm và tặng quà 3.350 xuất quà bằng tiền mặt 300.000 đồng một suất.
Ngoài ra, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh phân bổ 1.700 suất quà Tết của Quỹ Thiện Tâm.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn Bia Cát Bớt Việt Nam tặng hộ nghèo ở cơ sở.
Thông qua việc thăm tặng quà cho các hộ nghèo và các đối tượng xã hội.
Nhằm bảo đảm 100% hộ nghèo trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Được đón Tết Nguyên đán Canh Tý đầm ấm đầy đủ.
Thưa quý vị và các bạn, trước tình hình khó khăn trong công tác bảo đảm nguồn nước.
Cho vụ đông xuân 2019-2020, ngày 22 tháng 1, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã đi kiểm tra tình hình lấy nước chuẩn bị vụ gieo cấy đông xuân 2019-2020 tại tỉnh Nam Định.
Theo đánh giá của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Năm nay lượng nước trên hệ thống các sông thiếu hụt.
Từ 20 đến 50% so với bình quân hàng năm.
Trong khi đó mực nước triều năm nay dâng cao hơn từ 60 đến 70 cm so với cùng kỳ năm ngoái.
Dẫn đến tình trạng mặn xâm nhập rất sâu.
Gây khó khăn cho việc lấy nước đổ ải, làm đất, phục vụ gieo cấy lúa xuân năm 20hai mươi.
Tuy nhiên, với sự vào cuộc quyết liệt.
Tính đến thời điểm này, toàn khu vực đồng bằng sông Hồng đã lấy nước được hơn 45% kế hoạch đề ra.

Trong những tuần vừa qua là tỉnh đã chỉ đạo các huyện này, các công ty thủy nông để lấy nước để phục vụ sản xuất.
Tuy nhiên thì đến giờ phút này là Nam Định vẫn còn một số xã của một số huyện ven biển.
Ví dụ huyện Nghĩa Hưng thì cái độ mặn thì còn rất là cao, đấy, cho nên là chưa lấy nước ở đợt một này.
Chúng tôi có kế hoạch là cái nước đợt hai này nước nó tốt hơn thì sẽ lấy đầy đủ.
Và chắc chắn rằng Nam Định sẽ lấy được nước đầy đủ và cấy trong cái khung thời vụ mà cho phép tốt nhất.
Tại buổi kiểm tra, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đánh giá cao công tác chuẩn bị tại địa phương.
Và ghi nhận những nỗ lực khi Tết Nguyên đán đang cận kề.
Công tác vận hành của các trạm bơm vẫn được thực hiện đầy đủ để bảo đảm nguồn nước cho bà con được đầy đủ.
Chúng ta sẽ tích cực lấy đủ nước cho 550.000 héc ta.
Đó là điểm thứ nhất là mục tiêu tới đây.
Cái điểm thứ hai nó đủ nước cho làm đất.
Để cấy xuân.
Và đợt hai này chúng ta cũng phải xác định trước một cái phương châm là tích nước sẵn ở tất cả các kênh, các mương, các ao, các hồ, những nơi cho phép.
Để vừa là tổ chức cấy cho nó đủ diện tích 550.000.
Nhưng cái thứ hai quan trọng hơn nữa là chuẩn bị tích sẵn để tưới dưỡng.
Tổng diện tích gieo trồng vụ đông xuân 2019-2020 của khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ khoảng 550 ha.
Đến nay diện tích có nước đạt khoảng 48.
Trong đó Hà Nam đạt 81,8%, Nam Định 71%, Phú Thọ 69%, các tỉnh Bắc Ninh, Hà Nội, Hưng Yên, Hải Phòng tỷ lệ lấy nước dưới 30%.
Do đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các địa phương cần tiếp tục đẩy mạnh công tác lấy nước đổ ải vụ đông xuân.
Những ngày này, các chợ hoa trên địa bàn thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đang rất nhộn nhịp người mua, người bán hoa xuân.
Để chưng Tết Nguyên đán hai nghìn.
Để phục vụ người dân mua sắm dịp Tết, thành phố Hải Dương đã quy hoạch chợ hoa tại phường Lê Thanh Nghị có diện tích trên 19 m2 với hơn 200 gian hàng.
Thị trường hoa năm nay đầy đủ các chủng loại từ khắp các tỉnh, thành phố trên cả nước, được các thương lái và người dân vận chuyển đến địa bàn thành phố Hải Dương bày bán.
Thị trường hoa Tết năm nay được đánh giá là đa dạng, đáp ứng đầy đủ nhu cầu của người dân chơi hoa Tết.
Những ngày cuối năm tại các vườn trồng quất Tết ở xã Bình Kiến và phường 9 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Các nhà vườn phấn khởi ồ ạt xuất bán quất Tết, quất dáng đẹp, trái sai hơn mọi năm nên nhiều tư thương đã đến mua từ rất nhiều ngày trước.
Bình quân mỗi chậu bán tại vườn giao động từ 300.000 đồng đến 600.000 đồng, thậm chí có chậu hơn 1 triệu đồng.
Thị trường tiêu thụ quất ở Phú Yên chủ yếu tại các tỉnh Gia Lai, Đắk Lắk, Khánh Hòa, Bình Định và cả thành phố Hồ Chí Minh.
Không như các loại hoa Tết khác, nếu không được giá, nhà vườn sẽ không bán vì quất để lại được nhiều năm.
Theo các thương lái, mua quất cảnh rất khó, nên giá thường biến động tăng theo từng năm sau đó, vì càng để lâu, gốc và tán cây càng to, giá trị kinh tế càng lớn.
Những ngày sát Tết Nguyên đán, không khí mua bán tại chợ hoa Quảng Bá.
Thuộc phường Quảng An, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội càng thêm tấp nập.
Chợ Hoa Xuân trong những ngày này không chỉ đông đúc người tới mua sắm mà còn có rất nhiều người đi chơi chợ để ngắm hoa.
Cũng chẳng biết từ bao giờ, chợ hoa đêm Quảng Bá được hình thành như một chợ đầu mối, nơi tập trung mua bán các loại hoa tươi lớn nhất của Hà Nội.
Vào những ngày cận Tết, chợ hoa càng thêm rực rỡ sắc màu với hàng trăm loại hoa đủ chủng loại được bày bán.
Để có thể thưởng ngoạn trọn vẹn không khí.
Sắc màu của một phiên chợ hoa ở khu chợ những ngày Tết.
Bạn có thể có mặt tại đây vào thời điểm từ tối đến sáng sớm ngày hôm sau.
Bởi vào thời điểm đó sẽ được chứng kiến nguồn hoa tươi, cây cảnh un un đổ về chợ.
Hôm nay là ngày Tết, tôi và gia đình cũng có đến chợ hoa để thăm xem và tìm những bó hoa đẹp.
Xem những mọi người mua sắm trang trí cho những căn nhà mình thêm lộng lẫy vào những dịp Tết.
Và năm nay thì thấy chợ hoa rất là đông và nhộn nhịp, cũng như là mọi người rất là hứng khởi cho cái dịp Tết năm mới sắp tới.
Giá hoa năm nay là cao hơn mọi năm nhưng mà giá em nhập vào thì là thấp hơn năm trước một tí.
Nhưng mà năm trước lại là nó bị nắng ấy.
Em nhập Đà Lạt về, em vào đấy chọn hoa xong em nhập về.
Ta đi kiểu ngắm chợ là chính này, có chỗ nào mà ví dụ nhà em có những mối quen này thì người ta sẽ là lấy thôi.
Chợ hoa đêm Quảng Bá luôn là điểm đến thu hút khách tham quan mua sắm trong những ngày xuân về.
Bởi không khí rộn rã, bởi vẻ đẹp của muôn loài hoa, cây cảnh được bày bán ở đây.
Không chỉ là để trang trí nhà cửa mà đó còn là món ăn tinh thần của mỗi người, mỗi gia đình trong những ngày Tết đến xuân về.
Lễ hội dân gian Gầu Tào của dân tộc Mông năm 2020 đã được tổ chức tại hai xã Hang Kia và Pà Cò, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Đây là lễ hội truyền thống, là nét sinh hoạt văn hóa tín ngưỡng.
Đã có từ lâu đời nhằm tôn vinh bản sắc văn hóa dân tộc, đồng thời đáp ứng nguyện vọng và đời sống văn hóa tinh thần lanh mạnh.
Tạo không khí vui tươi phấn khởi cho nhân dân dịp xuân về.
Lễ hội bắt đầu từ nghi lễ trồng cây nêu. Cây nêu sẽ được trồng trên bãi đất rộng, bằng phẳng.
Ngọn cây nêu bao giờ cũng hướng về hướng đông với mong muốn cầu sinh con.
Cũng là hướng của mặt trời với mong ước mùa màng bội thu, cầu cho sức khỏe của bản làng.
Việc cúng lễ ngay dưới gốc cây nêu cầu trời đất để thần linh phù hộ cho bản làng được yên vui.
Người người khỏe mạnh, hạnh phúc, ăn nên làm ra, trồng trọt chăn nuôi, sinh sôi được mùa.
Trồng lên để làm một cái bóng dân bảo vệ sức khỏe tất cả con cháu hai xã.
Một thứ hai nữa là chúng ta cái niêu này là cái bóng để chúng ta vui chơi xuân rồi năm mới.
Có nhiều sức khỏe, ăn nên làm ra.
Trong thời gian tới thì chúng tôi là tiếp tục phát huy những cái kết quả mà đã đạt được trong những năm qua.
Và đưa vào cái nghị quyết của Đảng, Đảng ủy, Hội đồng nhân dân là huy động toàn dân.
Chúng ta tiếp tục phát huy cái lễ hội Gầu Tào là sẽ tổ chức hàng năm.
Và đúng vào cái dịp Tết cổ truyền của đồng bào người Mông, sau Tết Mông.
Chúng tôi sẽ tổ chức tiếp tục là giữ gìn các nét văn hóa của đồng bào.
Để phát triển kinh tế xã hội và xóa đói giảm nghèo.
Đến với lễ hội Gầu Tào, các du khách được trải nghiệm vùng đất có địa hình đồi núi thiên nhiên hùng vĩ.
Được thưởng thức những tiết mục văn nghệ đặc sắc, mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc Mông.
Bên cạnh đó, du khách còn được thăm các gian hàng văn hóa ẩm thực.
Và cổ vũ các môn thể thao dân tộc đặc sắc, trò chơi dân gian của đồng bào dân tộc Mông.
Thưa quý vị và các bạn, Quảng Trị từng được biết đến bởi đặc trưng của nắng gắt.
Gió Lào và sự khắc nghiệt của thời tiết.
Nhưng nay, mỗi độ Tết đến xuân về, tại vùng đeo núi quanh năm sương mù.
Mang tên Xà Mù, tỉnh Quảng Trị đã trồng thành công những loại hoa có giá trị cao.
Vốn chỉ quen ở khí hậu xứ lạnh.
Hương sắc những loại hoa ấy tô điểm thêm cho ngày xuân tại vùng đất anh hùng Quảng Trị.
Thêm rực rỡ và mới lạ hơn.
Khu vực đèo Sa Mù nằm ở độ cao trung bình từ 1.000 đến 1.500 mét so với mặt nước biển.
Nhiệt độ trung bình 20 độ C.
Đây là điểm lý tưởng hội tụ mọi điều kiện thích hợp.
Để trồng các giống hoa ôn đới có giá trị kinh tế cao.
Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Quảng Trị đã xây dựng tại đây khu nghiên cứu thực nghiệm.
Áp dụng khoa học hiện đại để có thể tạo môi trường tốt nhất cho các loại hoa sinh trưởng và phát triển.
Đặc biệt Sa Mù là ở một cái địa phương rất là xa, cách Đông Hà là 100 cây.
Với đường đèo rất là khó đi.
Thì chúng tôi là thời gian qua đã ứng dụng công nghệ 4.0.
Với cái tỷ lệ rất là lớn.
Vào sản xuất và chăm sóc cái cây hoa này.
Nhờ những cái công nghệ đó, họ vừa điều khiển được cái cây hoa sinh trưởng phát triển theo đúng cái ý của mình.
Vừa tiết kiệm được cái chi phí cũng như là nhân lực rất là lớn.
Để phục vụ Tết Nguyên đán 2020, Trung tâm ứng dụng tiến bộ khoa học và công nghệ.
Đã đưa ra thị trường hơn 16 cây hoa ly giống Chile và Hà Lan.
Cây lan hồ điệp được nhập giống từ Đài Loan.
Với 10 màu sắc khác nhau, 10.000 cây hoa tulip.
Cùng nhiều loại hoa khác như đồng tiền, hoa hồng môn và các loại cây ăn trái.
Hiện nay các loại hoa này đã được thị trường trong và ngoài tỉnh đón nhận rất tích cực.
Các mô hình được thử nghiệm tại đây đó sẽ được nhân rộng ra cho nhân dân trong vùng.
Cũng như là nhân rộng ra cho các doanh nghiệp họ có cái nhu cầu đầu tư vào khu vực này.
Để sản xuất các loài rau, loài hoa, loài quả.
Và với một mong muốn là biến cái khu vực đèo Sa Mù này trở thành một cái khu vực mà trồng các loài hoa.
Rồi là quả cao cấp với cái công nghệ cao để phục vụ cho nhu cầu của thị trường ở trong nước.
Cũng như là nếu mà có đủ khả năng thì sẽ tiến hành xuất khẩu.
Ngoài cung cấp hoa cho thị trường Tết Nguyên đán, địa danh đèo Sa Mù đã thu hút hàng nghìn lượt khách.
đến tham quan khu vực trồng hoa.
Tỉnh Quảng Trị đang xây dựng quy hoạch chi tiết để phát triển du lịch khu vực này.
Bên cạnh đó, tỉnh cũng đã tạo dựng thương hiệu để các loài hoa, quả nơi đây đủ sức cạnh tranh trên thị trường.
Giúp người dân nơi đây đa dạng hóa cây trồng, phát triển kinh tế.
Chương trình xin được tiếp tục với những thông tin quốc tế.
Chánh văn phòng phủ Tổng thống Iran, ông Mahmoud Vaezi tuyên bố.
Rút khỏi thỏa thuận hạt nhân năm 2015 là một trong những lựa chọn của nước này.
Trong bối cảnh châu Âu kích hoạt cơ chế giải quyết tranh chấp theo thỏa thuận hạt nhân.
Động thái có thể làm khôi phục các biện pháp trừng phạt của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Đại diện Iran cho biết nếu các nước phương Tây vẫn kiên quyết đưa vấn đề hạt nhân của Iran ra Hội đồng Bảo an.
Tehran sẽ buộc phải quyết định cứng rắn rời khỏi thỏa thuận.
Tổng thống Iran Hassan Rouhani trước đó đã đề cập đến khả năng này trong bức thư gửi các nhà lãnh đạo châu Âu.
Tháng 5 năm 2018, Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố đơn phương rút khỏi thỏa thuận hạt nhân.
Và áp đặt trở lại các biện pháp trừng phạt Iran.
Đáp lại, Iran đã tuyên bố giảm một số cam kết trong thỏa thuận.
Đồng thời tăng giới hạn làm giàu urani vượt mức 3,67% và lượng urani làm giàu thấp vượt ngưỡng 300 kg.
Từ ngày hôm nay ngày 23 tháng 1, Triều Tiên tạm thời cấm khách du lịch nước ngoài do dịch bệnh viêm phổi lạ đang lây lan.
Phần lớn khách du lịch đến Triều Tiên là đến từ Trung Quốc.
Theo công ty du lịch có trụ sở tại Trung Quốc, Triều Tiên sẽ tạm thời đóng cửa biên giới đối với tất cả du khách nước ngoài.
Để đề phòng virus corona mới, nhưng không nói rõ lệnh cấm duy trì trong bao lâu.
Phần lớn du khách nước ngoài đến Triều Tiên là người Trung Quốc và số lượng khách đã tăng lên đáng kể trong năm ngoái.
Khi quan hệ giữa Bắc Kinh và Bình Nhưỡng ấm lên.
Năm 2014, Triều Tiên từng cấm du khách nước ngoài trong 4 tháng để đề phòng virus Ebola.
Dù không có trường hợp nhiễm bệnh nào được phát hiện ở châu Á.
Liên quan đến dịch bệnh viêm phổi lạ do virus corona.
Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc khẳng định sẽ phối hợp với các đơn vị chức năng.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan của virus cũng như là thiết lập nhiều hơn nữa các cơ chế kiểm soát.
Thông báo của Ủy ban Y tế Trung Quốc khẳng định nước này đã tăng cường việc truy tìm nguồn gốc của virus.
Đưa ra các hướng dẫn về mặt kỹ thuật làm giảm thiểu số ca nhiễm và người thiệt mạng.
Các biện pháp phòng ngừa và kiểm soát đang được áp dụng chặt chẽ.
Để kiềm chế dịch ở thành phố Vũ Hán, chúng tôi đã yêu cầu thành phố này và tỉnh Hồ Bắc.
Có các biện pháp mạnh cũng như tăng cường giám sát các khu chợ.
Chúng tôi cũng đề nghị người dân hạn chế tụ tập ở những chỗ đông người và thu nhận các thông tin chính thức.
Thông báo mới nhất được Trung Quốc đưa ra trong thời điểm có nhiều trường hợp mới nhiễm virus corona.
Tới chiều ngày 22 tháng 1, đã có 440 người tại 13 tỉnh của Trung Quốc được xác nhận là nhiễm virus corona.
Trong đó 9 người đã chết.
trong khi đó cơ quan y tế thái lan
Thái Lan xác nhận có một bệnh nhân người Thái đầu tiên bị nhiễm chủng virus corona mới.
Hiện nhiều nước đang thắt chặt các biện pháp kiểm soát dịch bệnh ở khu vực biên giới hay tại sân bay.
Tập trung vào những người sinh sống hay từng tới thành phố Vũ Hán của Trung Quốc.
Giới chức thủ đô Bangkok của Thái Lan vừa đóng cửa gần 450 trường học tại quốc gia này.
Trong bối cảnh ô nhiễm không khí gia tăng tới mức nguy hiểm.
Chỉ số bụi mịn PM 2.
Của thủ đô Bangkok trong ngày 22 tháng 1.
Đã lên tới mức 78.
Cao hơn mức khuyến cáo là có hại cho sức khỏe.
Trong khi đó, chỉ số chất lượng không khí AQI của Bangkok.
đã lên tới mức một trăm sáu.
Học sinh được cho là những nhóm chịu ảnh hưởng mạnh của ô nhiễm khí hậu.
Do có tần suất hoạt động ngoài trời cao.
Cũng giống như nhiều thành phố ở các quốc gia đang phát triển tại châu Á.
Bangkok đang phải trải qua những ngày bị bao trùm bởi khói thải.
Từ các phương tiện giao thông.
Bụi từ các công trình xây dựng và phát thải từ ngành công nghiệp.
Đặc biệt là tình trạng đốt rơm rạ tại các vùng nông thôn lân cận.
Trong những tháng mùa đông hanh khô.
Cũng khiến cho tình trạng ô nhiễm diễn biến nghiêm trọng hơn.
Hồi tháng 1 năm ngoái, giới chức Bangkok từng yêu cầu.
Phải đóng cửa các trường học trong một tuần vì ô nhiễm không khí.
Tài xế xe buýt là công việc liên quan tới sự an toàn của rất nhiều người.
Vì vậy, nhiều quốc gia trên thế giới, trong đó có Mỹ.
Đã có những quy định nghiêm ngặt với những người làm công việc đặc thù này.
tài xế xe buýt là công việc liên quan tới sự an toàn của rất nhiều người
Tại Mỹ, những người muốn theo nghề lái xe buýt.
Bắt buộc phải có giấy phép lái xe thương mại hạng D.
Bên cạnh đó, tài xế vượt qua các yêu cầu cấp phép của liên bang và tiểu bang tại Mỹ.
Bao gồm phải đủ 18 tuổi trở lên, mắt và thính giác tốt.
Không mắc các bệnh về huyết áp, tim mạch.
Tài xế phải có khả năng nói, đọc và hiểu tiếng Anh.
Hồ sơ lái xe chưa phạm lỗi, không có các tiền án tiền sự.
Liên quan đến việc sử dụng thuốc kích thích, ma túy hay đồ uống có cồn.
Và xác nhận không có án tình dục.
Những tài xế mới bắt đầu vào nghề chưa được phép chạy các tuyến dài.
Mà phải mất từ một tới vài năm để tích lũy đủ kinh nghiệm.
Và học thuộc tất cả các tuyến đường.
Ngoài ra, các tài xế vượt qua hai đợt kiểm tra định kỳ ma túy.
Đồ uống có cồn trong năm.
Chưa kể các cuộc kiểm tra bất chợt do Liên đoàn Vận tải Mỹ thực hiện.
Thời tiết nắng ấm kéo dài nhiều ngày qua khiến hoa đào nở sớm.
Dù người dân đã dùng nhiều biện pháp giữ hoa để hoa nở đúng 30 Tết.
Giá một cành đào to khoảng 1,5 triệu một cành.
Năm nay đào nở sớm nên giá giảm một nửa.
Đào thế có giá từ 3 đến 5 triệu đồng một cây.
Sau khi điều chỉnh, giá bán các mặt hàng xăng dầu tiêu dùng phổ biến trên thị trường cụ thể là xăng E5.
Ron 92 không cao hơn 19.845 đồng một lít, xăng RON 95 3 không cao hơn 20.913 đồng một lít, dầu diesel 0.05 S không cao hơn 16.548 đồng một lít, dầu hỏa không cao hơn 15.535 đồng một lít và dầu mazut 180 CST 3.5 S không cao hơn 12.709 đồng một kg. Thỏa thuận thương mại Mỹ-Trung và Hiệp định Thương mại Mỹ-Mexico-Canada.
Khiến giá vàng tăng giảm khó lường.
Hiện giá vàng SJC giao dịch quanh mức từ 43,05 đến 43,3 triệu đồng một lượng.
Giá vàng thế giới ở mức 1.552 usd một ao.
Quỹ phòng hộ hedge fund dự báo giá vàng sẽ tăng vọt 30% lên 2.000 usd một ounce.
Tương đương 56 triệu đồng một lượng.
Nhu cầu sử dụng thịt lợn của thành phố Hà Nội.
khoảng hơn hai mươi triệu đồng một lượng
Trong khi nguồn cung trên địa bàn chỉ đáp ứng được khoảng 14 tấn, tức là 60%.
Do đó Hà Nội đã chủ động tìm kiếm nguồn cung từ nhiều nơi.
Các tỉnh thành phố vùng đồng bằng sông Hồng giáp với Hà Nội.
Đã cam kết hỗ trợ cho Hà Nội 43 tấn thịt lợn trong dịp Tết Nguyên đán hai nghìn.
Cục Thuế tp hcm sẽ tập trung thanh tra các doanh nghiệp phát sinh chuyển nhượng vốn.
Xây dựng bot bt.
Các doanh nghiệp có giao dịch liên kết chiếm tỷ trọng lớn.
Doanh nghiệp FDI có phát sinh lỗ nhiều năm vẫn mở rộng sản xuất kinh doanh.
Các doanh nghiệp cá nhân có giao dịch đáng ngờ.
Các doanh nghiệp có ưu đãi miễn giảm thuế, kinh doanh bất động sản.
Năm 2019, Vietnam Airlines đã mất thị phần khi giảm từ 34,5% xuống 33,3% thị phần nắm giữ.
Sân bay Tân Sơn Nhất được thiết kế đón 12 triệu lượt hành khách một năm.
Nhưng đã phải tiếp đón tới hơn 38,3 triệu lượt hành khách.
Hàng không Việt Nam là thị trường tăng trưởng nhanh thứ hai thế giới trong giai đoạn 2009-2014.
Tuy nhiên, để duy trì đà tăng trưởng này, nút thắt hạ tầng cần sớm được tháo gỡ.
Với thực tế là nhiều người dân doanh nghiệp còn thờ ơ với môi trường như hiện nay.
Chế tài xử phạt chưa đủ sức gian đe.
Nếu chỉ chính quyền thành phố nỗ lực thì khó có thể mang lại hiệu quả như mong muốn.
Vì vậy, việc tăng mức xử phạt hành vi gây ô nhiễm môi trường là cần thiết và cấp bách.
Để nâng cao ý thức trách nhiệm của mỗi tổ chức cá nhân đối với cộng đồng và xã hội.
Theo đó, mức giảm tai nạn giao thông toàn quốc trên cả ba tiêu chí đều trên 15.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong một tháng vừa qua,
Toàn quốc đã xảy ra 1.300 vụ tai nạn giao thông, làm 591 người tử vong và làm bị thương 968 người.
So với cùng kỳ năm 2019, số vụ và số người bị thương đã giảm gần 15%.
Riêng số người tử vong giảm gần 19%.
Xuân Canh Tý đã cận kề, thời điểm những.
Xa xứ tranh thủ thời gian trở về đoàn tụ với gia đình, đón Tết đầm ấm và trọn vẹn niềm vui.
Vì thế những ngày này, trên các tuyến đường, lưu lượng xe lưu thông tăng cao.
Tiềm ẩn lớn hiểm họa gây mất trật tự giao thông.
Ảnh hưởng tới tính mạng và tài sản của người tham gia giao thông.
Để bảo đảm giao thông được thông suốt, an toàn cho người đi đường.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Gia Lai đã huy động tối đa lực lượng.
Phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán ngay từ trung tuần tháng 12 năm 2019.
Chỉ tính trong tháng cao điểm, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Gia Lai đã phát hiện 10.513 trường hợp vi phạm.
Ra quyết định xử phạt hơn 9.000 trường hợp với số tiền hơn 3,5 tỷ đồng.
Tạm giữ 2.495 phương tiện, tước 379 giấy phép lái xe, tạm giữ hàng nghìn giấy tờ liên quan.
Về bên hành khách là mình sẽ đảm bảo là hành khách đủ, không được chở quá số người quy định.
Thứ hai là trên tuyến đường là tài xế là không được là thứ nhất là phải tuân thủ tốc độ quy định của nhà nước.
Thứ hai là không lấn làn. Và thứ ba là mình không an toàn cho cái khu vực giao thông.
Trong khi đó tại thành phố Pleiku, công tác kiểm tra nồng độ cồn được đội cảnh sát giao thông thành phố.
Tăng cường tổ chức tại các tuyến đường chính, các khu vực tập trung đông dân cư.
Và tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Trong đợt cao điểm ra quân xử lý vi phạm khi tham gia giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự tỉnh Gia Lai đã tăng cường tuần tra kiểm soát.
Trên các tuyến đường, địa bàn trọng điểm, kết hợp tuần tra lưu động bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Không để xảy ra ủn tắc đua xe trái phép.
Lực lượng cảnh sát giao thông của chúng tôi rất mong muốn là cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Là các cấp ủy chính quyền địa phương, các cơ quan ban ngành đoàn thể vào cuộc ủng hộ cho chúng tôi.
Và tập trung nhằm là mục tiêu là kéo giảm tai nạn giao thông.
Giúp cho người dân đón Tết vui xuân được an toàn.
Và đặc biệt là mong muốn cho người dân, cái sự ủng hộ của người dân là hình thành cái thói quen.
Và chấp hành luật giao thông, khi đã uống rượu bia thì không nên lái xe.
Một mùa xuân nữa lại về, việc tăng cường tuần tra kiểm soát của lực lượng cảnh sát giao thông.
Sẽ góp phần giảm thiểu tai nạn giao thông.
Mang đến một năm mới đầm ấm, sung túc với tất cả mọi người.
Kiểm tra công tác phục vụ vận tải hành khách đi lại trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
Tại tp hcm, ngoài việc yêu cầu các hãng xe tuân thủ quy định về bảo đảm an toàn giao thông.
Lực lượng chức năng khuyến cáo lưu ý an toàn cháy nổ khi vận chuyển xe gắn máy.
Dịp Tết, lượng khách đi lại qua các bến xe miền Đông, miền Tây luôn ở mức cao.
Cũng là thời điểm hàng hóa, vật dụng vận chuyển theo mỗi chuyến xe cũng tăng đột biến.
Vì thế công tác kiểm tra quy định về an toàn kỹ thuật luôn được chú trọng.
Trước khi mà đang cho phương tiện xuất bến thì bến xe miền Đông có luôn bố trí các bộ công nhân viên.
Để mà kiểm tra để phương tiện để đảm bảo hành khách đều có vé cũng như là tránh cái trường hợp nhồi nhét khách.
Hầu như là kiểm tra về điều kiện như là búa thoát hiểm, rồi hệ thống giường, rồi điều kiện của xe như là hệ thống chiếu sáng.
Và điều kiện của lái xe như là nồng độ cồn của lái xe trước khi xuất bến.
Tuy nhiên, một khâu quan trọng là bảo đảm an toàn cháy nổ khi vận chuyển các phương tiện xe máy theo xe khách còn xem nhẹ.
Cụ thể như cách thức vận chuyển này, xe máy chưa được khóa xăng cẩn thận, đã vội vã đưa vào khoang xe khách.
Sự cẩu thả này rất dễ dẫn đến nguy cơ cháy nổ.
Lưu ý đặc biệt đến trong cái vận tải đường bộ ấy, ở bến xe miền Đông cũng như là ở nhà ga, là khi mà vận chuyển mô tô, xe máy.
Thì tuyệt đối phải rút hết nhiên liệu để ngăn ngừa việc cháy nổ và tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát.
Để phát hiện, ngăn chặn những hành vi vận chuyển vật liệu nổ trái phép.
Ghi nhận tại bến xe miền Đông mỗi ngày giáp Tết, lượng hàng hóa đổ về càng nhiều.
Khi việc giao nhận hàng hóa hoàn toàn do các đơn vị kinh doanh vận tải định đoạt như hiện nay.
Không ai khẳng định chắc chắn tất cả mặt hàng hóa, phụ kiện gửi kèm theo xe khách là luôn an toàn.
Mà có thể có những nguyên liệu dễ gây cháy nổ.
Do đó các cơ quan quản lý cần siết chặt khâu kiểm tra để ngăn ngừa nguy cơ gây tai nạn cháy nổ nguy hiểm.
Như đã từng xảy ra những vụ việc đáng tiếc trong quá khứ.